Thời điểm chúng tôi nghiên cứu cách đây gần 30 năm và tôi thấy bây giờ có lẽ là cái bức tranh cũng không khác nhiều. Hiện tại, có 60% doanh nghiệp nhỏ và vừa vẫn chưa sử dụng nguồn vốn ngân hàng.
Con số 60% này được các chuyên gia đánh giá là một tỷ lệ rất lớn.
Một bộ phận doanh nghiệp không cần vốn tín dụng ngân hàng nhưng phần lớn là muốn tiếp cận mà không được.
Nhất là với doanh nghiệp khởi nghiệp, không có vốn, không có tài sản, chỉ có trí tuệ, ý tưởng, phương án kinh doanh.
Những đối tượng này đang rất cần bệ đỡ từ nguồn vốn tín dụng.
Vẫn còn hiện tượng thờ ơ, lạnh nhạt, chưa bình đẳng trong quan hệ với khách hàng là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp lớn vẫn là những khoản tín dụng.
Và những khoản tín dụng lớn vẫn là cái đối tượng ưu tiên của các cái ngân hàng.
Điều này cũng dễ hiểu bởi vì chi phí cho vay thì thấp.
Vốn cho vay thì lớn, cho nên xét về mặt hiệu quả.
Thì ngân hàng cho vay đối với các khoản vay lớn của các doanh nghiệp lớn là có hiệu quả hơn.
Nhưng dường như nếu chúng ta cứ bảo rằng họ phải kết hợp với nhau, họ phải thế này, họ phải thế kia.
Tôi cho rằng có lẽ không đi đến đâu cả.
Tôi nhìn vào cái bản chất, cái quan hệ giữa ngân hàng nói riêng và các cái định chế tài chính nói chung.
Với các cái doanh nghiệp chúng ta với chung quanh câu chuyện vốn.
Tôi ngộ ra một vấn đề. Cái thứ nhất, chúng ta trả lời cho câu hỏi ai cần ai.
Với quan điểm của một chuyên gia độc lập, tiến sĩ Vũ Đình Ánh khẳng định.
Các ngân hàng thương mại hiện không cần doanh nghiệp nhỏ và vừa vì tăng trưởng tín dụng đang trong tình trạng tốt.
Quy mô tổng tín dụng cho nền kinh tế khoảng 120% GDP cũng không vấn đề gì.
Thêm vào đó, các ngân hàng thương mại đang phải áp dụng hạn mức tín dụng.
Nên không phải thích cho vay bao nhiêu cũng được.
Vậy nếu đẩy mạnh.
Cho vay vốn đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa thì ngân hàng thương mại sẽ phải đối diện với vấn đề gì?
Chúng ta muốn tăng trong cái số 40% doanh nghiệp nhỏ và vừa đã được tiếp cận tín dụng ngân hàng, đúng không ạ? Chúng ta muốn tăng lên 50, 60, 70 hay 80%, chúng ta muốn cái đó. Hay nhá, chúng ta muốn rằng 60%, đúng không ạ? Cái doanh nghiệp nhỏ và vừa mà.
Và vừa. Vậy thì nếu như vậy, các anh chị sẽ hình dung chúng ta còn một bức tranh như thế nào đối với cái nền kinh tế Việt Nam chúng ta.
Khi đó tổng tín dụng cho nền kinh tế Việt Nam sẽ tăng đâu đó cỡ vào khoảng 150 đến 180% GDP.
Rủi ro về tín dụng sẽ cực lớn.
Theo con số thống kê, có thể thấy mỗi năm có hàng vạn doanh nghiệp mới ra đời.
Nhưng cũng hàng vạn doanh nghiệp phải đóng cửa.
Giả sử trong số doanh nghiệp đóng cửa đó có 50% là bạn hàng của các ngân hàng thương mại.
Thì cũng đủ thấy rằng rủi ro với các ngân hàng sẽ là rất lớn.
Thêm vào đó, để lý giải cho câu hỏi tại sao ngân hàng thương mại ngại cho doanh nghiệp nhỏ vay vốn.
Tất cả các bên liên quan đều nhìn nhận các điểm yếu.
Đó là phần lớn doanh nghiệp nhỏ và vừa không có báo cáo tài chính.
Phương án kinh doanh, không có tài sản bảo đảm, tài sản thế chấp.
Hạn chế chính từ bản thân doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Quy mô vốn thì nhỏ, vốn sở hữu và năng lực tài chính thì hạn chế.
Trình độ quản trị kinh doanh còn bất cập.
Thiếu phương án sản xuất kinh doanh khả thi, số liệu, sổ sách thiếu chính xác.
Tài sản đảm bảo thì không đủ.
Và doanh nghiệp nhỏ và vừa thì có những doanh nghiệp chưa phải là phối kết hợp chặt chẽ với cả ngân hàng.
Mà khi xây dựng phương án, đưa ra một phương án phải chứng minh được.
Đầu vào, đầu ra.
Và phải đảm bảo thu hồi được vốn có nghĩa là gì?
Phải có lãi.
Có nghĩa sản phẩm sản xuất ra phải có lãi.
Thì mới có thể đảm bảo trả được ngân hàng cả gốc và lãi.
Thì cái này là cái mà là thiếu.
Cái vấn đề then chốt nhất hiện nay giữa ngân hàng và các doanh nghiệp nhỏ và vừa là bất đồng ngôn ngữ.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa của chúng ta ở đây đang nói ngôn ngữ của dân kinh tế.
Trong khi đó.
Dân ngân hàng, dân các định chế tài chính nói ngôn ngữ của tài chính.
Thoạt nghe thì chúng ta tưởng rằng kinh tế tài chính như nhau.
Trong khi doanh nghiệp nhỏ và vừa chỉ quan tâm đến việc sản xuất cái gì, cho ai, như thế nào.
Thì cái mà ngân hàng cần là kiểm soát dòng tiền, phải có kế hoạch tài chính.
Điều này hầu hết các doanh nghiệp nhỏ và vừa không đáp ứng được.
Về phía ngân hàng, đại diện Ngân hàng Nhà nước khẳng định rằng.
Ngân hàng đã và đang đồng hành cùng doanh nghiệp.
Ngân hàng thương mại không chê doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng vấn đề là ở chỗ nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa đáp ứng được yêu cầu để vay vốn.
Chúng ta phải nhìn nhận lại cả quá trình.
Và như vậy phải thấy là ngành ngân hàng đồng hành cùng doanh nghiệp.
Nhưng đồng hành ở đây thì có nghĩa là gì?
Và ngân hàng cũng được phép cho vay không có tài sản đảm bảo, luật quy định.
Thế thì tại sao doanh nghiệp lại tiếp cận vốn khó khăn như vậy?
Hiện nay như vậy là khoảng hơn 260.000, 270.000 doanh nghiệp.
Còn dư nợ tại ngân hàng.
Số dư nợ là trên 1.470.000 tỷ.
Phía ngân hàng cũng khẳng định.
Triển khai chính sách của chính phủ.
Lãi suất cho vay với doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng là đối tượng được ngân hàng ưu tiên.
Thấp hơn lãi suất thông thường.
Liên quan đến ứng dụng nông nghiệp, công nghệ cao.
Doanh nghiệp được áp dụng 70% tài sản bảo đảm không phải thế chấp.
Mặc dù vậy, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Vẫn rất khó tiếp cận vốn tín dụng ngân hàng.
Để trở thành khách hàng tiềm năng.
Khiến các ngân hàng thương mại.
Định chế tài chính thay đổi khẩu vị cho vay.
Thì trước hết bản thân các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phải thay đổi chính mình.
Rõ ràng là bên cho vay cũng là doanh nghiệp.
Ngân hàng không thể bỏ qua các nguyên tắc bảo toàn vốn để cho vay.
Chỉ vì doanh nghiệp còn đang nhỏ.
Khao khát có nguồn vốn để phát triển.
Khao khát khởi nghiệp.
Các kết quả khảo sát cho thấy.
Tỷ lệ doanh nghiệp có khoản vay chính thức.
Tỷ lệ thuận với quy mô của doanh nghiệp.
Ở nhóm doanh nghiệp nhỏ.
Tỷ lệ doanh nghiệp có khoản vay từ ngân hàng.
Thường thấp hơn ở nhóm doanh nghiệp lớn.
Như kết quả nghiên cứu của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tỷ lệ doanh nghiệp siêu nhỏ có khoản vay từ ngân hàng.
Chỉ ở mức 40.
Trong khi tỷ lệ này ở các doanh nghiệp lớn là trên 80%.
Cái quan hệ giữa ngân hàng.
Giữa các tổ chức cung ứng tín dụng với các doanh nghiệp.
Trong bối cảnh hiện nay.
Không chỉ là cái mối quan hệ.
Cho vay và thu nợ.
Một vấn đề quan trọng là phải có một cái sự đồng hành.
Một cái sự cộng sinh giữa các cái tổ chức tín dụng.
Với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chúng ta đều biết rằng các doanh nghiệp lớn trong nền kinh tế.
Thì bản thân họ có đủ cái bộ máy.
Đủ các chuyên gia.
Để có thể tổ chức một cách bài bản.
Công tác quản trị doanh nghiệp.
Để có thể nghiên cứu kỹ và sâu về luật pháp.
Để có thể tiếp cận thị trường.
Để có thể tiếp cận công nghệ.
Nhưng đối với các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và đặc biệt là siêu nhỏ.
Thì bao giờ cái bộ máy quản trị của họ.
Cũng hết sức đơn giản.
Đôi khi chỉ là chủ doanh nghiệp.
Với một cái bộ máy hết sức là giản tiện.
và trong trường hợp như vậy
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì rất thiếu những kiến thức về quản trị và thị trường.
Trên thực tế.
Ngay cả những doanh nghiệp được đánh giá tốt.
Bình chọn là điển hình.
Cũng rất khó vay vốn.
Nhà vườn Vân Thủy.
Một trong năm mô hình được chọn.
Là điển hình của thanh niên khởi nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phương án kinh doanh của doanh nghiệp.
Đã thuyết phục cả Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân.
Quận Bắc Tử Liêm.
Tưởng chừng sẽ tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng.
Nhưng doanh nghiệp này đã bị từ chối.
Bởi lý do là thiếu tài sản bảo đảm.
Đây cũng là nguyên nhân phổ biến.
Khiến các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp khởi nghiệp không thể chạm tay.
Vào đồng vốn từ tín dụng ngân hàng. Khó khăn với người làm nông nghiệp thì một là không thể lấy uy tín của mình ra.
Mặc dù là tôi sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn đó.
Cũng là một điển hình xuất sắc.
Nhưng mà cũng không thể dùng.
Cái uy tín đấy để tạo lòng tin ngân hàng.
Cái thứ hai là tôi đã đầu tư.
Rất nhiều tiền vào vườn tược.
Rồi các thứ. Cây cối của tôi.
Ở vườn trị giá rất cao.
Rất nhiều cây cảnh.
Nhưng cũng không thể dùng cái.
Những cái cây đấy để làm tài sản đảm bảo.
Với ngân hàng được.
Chúng tôi đã từng chứng kiến.

có những người nghiệp này
Những doanh nghiệp mà phát triển về nông thôn.
Chẳng hạn làm bột tinh nghệ.
Tinh bột nghệ, khoái châu.
Hoặc là làm.
Về nấm ở Ân Thi.
Thì người ta có những phương án.
Nhưng tôi cũng giới thiệu.
Đến một số các cái ngân hàng.
Nhưng sau đó thì.
Cũng khó có thể tiếp cận được.
Tình trạng doanh nghiệp nhỏ và vừa còn thiếu.
Minh bạch thông tin cũng đang tạo nên.
Một rào cản lớn. Đây là nguyên nhân.
Quan trọng khiến cho hệ thống ngân hàng.
Rất khó cho vay. Hầu hết các doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa không xây dựng được.
Một hệ thống thông báo đầy đủ.
Cũng có nhiều doanh nghiệp không muốn tiết lộ.
Thông tin. Chính việc hạn chế.
Về thông tin khiến cho các tổ chức.
Tín dụng đánh giá rủi ro cao hơn.
Yêu cầu tài sản bảo đảm nhiều hơn.
Quá trình thẩm định kéo dài.
Và càng khó hơn để triển khai.
Các sản phẩm tín dụng không có tài sản bảo đảm.
Nó có 5 tiêu chí.
Được coi là minh bạch.
Một, thông tin phải đủ.
Hai là phải kịp thời.
Ba là phải chính xác.
Bốn là đúng đối tượng.
Là cung cấp.
Những cái gì mà người ta cần thiết.
Chứ không phải là thừa.
Thế còn cách thức anh công bố như thế nào?
Nghĩ rằng hiện nay có rất nhiều cách thức để chúng ta công bố thông tin.
Cái điều mà.
Các doanh nghiệp cần phải tập trung đó.
Chính là phải tăng cường.
Tính minh bạch và.
Nâng cao cái trình độ quản trị của mình.
Để có thể đưa ra những phương án kinh doanh khả thi.
và có khả năng thực hiện tốt.
Các phương án đó.
Khi nâng cấp được doanh nghiệp.
Thì doanh nghiệp sẽ có điều kiện tiếp cận tốt hơn.
Cái nguồn vốn của ngân hàng.
Và tôi vẫn muốn khẳng định rằng.
Một cái điều là để.
Có thể thúc đẩy được.
Cái việc tăng cường cái nguồn vốn.
Cho phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì cần phải có sự chung tay của cả ba nhà.
Ở đây không chỉ nói đến vai trò của.
Ngân hàng nhà nước.
Còn vai trò của các cơ quan nhà nước khác.
Chính quyền các địa phương.
Và thứ hai là nhà băng.
Và các cái định chế.
Tài chính khác.
Và thứ ba là các cái nhà doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa.
Mặc dù còn tồn tại nhiều nút thắt.
Nhưng không thể phủ nhận.
Trong thời gian gần đây, với sự chỉ đạo.
Từ chính phủ, ngân hàng nhà nước.
Các ngân hàng thương mại, định chế tài chính.
Cũng đã có những thay đổi.
Nhằm tạo điều kiện để doanh nghiệp.
Đến gần hơn với vốn tín dụng.
Về mặt mô hình chúng tôi cũng đã thay đổi là.
Có những cái đơn vị thẩm định.
Riêng cho cái phân khúc vừa và nhỏ.
Từ trên.
Từ.

khách hàng doanh nghiệp vừa và nhỏ

Định khách hàng doanh.
là cho vai

Những cái tính chất đặc thù riêng.

Của doanh nghiệp khởi nghiệp hiện nay là chúng ta vẫn hình dung đi theo cái cách thông.
Thường là cho vay. Cho vay.
Vay thì thực tế là sẽ có rất nhiều.

khẩn nghiệp sẽ thiếu kinh nghiệm
Vốn tín dụng thì luật hỗ trợ.

của các cái chính sách của nhà nước
Vân vân, thì vai trò của các cái quỹ đầu tư phải tham gia vào đây, hoặc vai trò các cái quỹ chính sách của nhà nước phải tham gia vào hỗ trợ cho doanh nghiệp khởi nghiệp.
Nút thắt lớn nhất liên quan đến tài sản bảo đảm.
Tài sản thế chấp cũng đang dần được tháo gỡ.
Tuy nhiên, để giải quyết những vướng mắc.
Ngành ngân hàng không thể đơn phương độc mã.
Mà cần đến sự chung tay của các quỹ.
Địa phương và cả các hiệp hội ngành nghề.
Cùng với đó, giải pháp mang tính khả thi.
Là cứu cánh cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đó là tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo chuỗi giá trị sản phẩm.
Hiện nay là đang vướng mắc.
Và chúng tôi, Ngân hàng Nhà nước.
Phía ngân hàng cũng đã làm việc.
Bộ Tài nguyên.
Môi trường để đi đến một cái thống nhất là.
Chấp nhận quyền sử dụng đất.
Quyền đi thuê đất.
Là sau này sẽ được chấp nhận đó là Vaishnava.
Là bản thân doanh nghiệp nhỏ vừa.
Thì cũng phải hoàn thiện.
Tuân thủ quy định của pháp luật.
Chủ động cung cấp thông tin.
Trung thực để nâng cao uy tín.
Đối với tổ chức tín dụng.
Tham gia hoạt động sản xuất kinh doanh.
Theo chuỗi giá trị sản phẩm.
Và cũng báo cáo hội nghị là.
Nghị định 55.
Ngân hàng Nhà nước.
Trình Chính phủ.
Sắp tới sẽ ban hành.
Chỉ có quy định rất rõ.
Về cái việc cho vay chuỗi.
Tạo ra một cái vòng tròn khép kín.
Thì cái khái niệm tài sản đảm bảo.
Nó đơn giản hơn.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp hơn rất nhiều.
Bởi vì anh chỉ cần là gì?
Một đầu vào và đầu ra.
Chỉ cần một đơn vị.
có nghĩa từ không sản xuất
Khâu tiêu thụ.
Tạo thành chuỗi.
Và như vậy thì khái niệm tài sản đảm bảo.
Cái người mà vay vốn là.
Nó trở thành vòng khép kín.
Ngân hàng quản lý được dòng tiền.
Có thể nói.
Các chính sách đang mở đường cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng nếu thiếu đi sự thấu hiểu.
Thì vẫn rất khó.
Để doanh nghiệp và ngân hàng gỡ bỏ khoảng cách.
Vấn đề cốt lõi là tư duy tài chính.
Tư duy quản trị tài chính.
Của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phải được nâng cao.
Tiệm cận đến yêu cầu của ngân hàng.
Muốn ngân hàng thay đổi khẩu vị cho vay.
Thì doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cần phải thay đổi hình ảnh, vị thế của mình.
Trong thời gian tới, tiến trình hội nhập sâu rộng.
Và cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Sẽ khiến cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Phải đối diện với nhiều vấn đề hóc búa hơn.
Bởi vậy, những rào cản về tiếp cận vốn tín dụng.
Cần sớm được giải quyết, gỡ bỏ.
Để doanh nghiệp có thêm nguồn lực tài chính.
Đầu tư cho công nghệ, nhân lực.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Các vấn đề còn tồn tại phải được hóa giải.
Trên bình diện tổng thể nhưng cụ thể.
Và cần có sự chung tay của các bên.
Nếu không, những chính sách, chủ trương.
Dù đúng và trúng vẫn khó để đi vào cuộc sống.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phát mới vào 20 giờ thứ tư.
Phát lại vào 6 giờ thứ năm.
Và 14 h 30 ngày thứ sáu hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.